Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong giải phóng mặt bằng dự án cao tốc Bắc Nam.
Phía đông đoạn Cao Bồ Mai Sơn và Mai Sơn quốc lộ 45. Hôm nay, Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc.
Với Ủy ban nhân dân hai tỉnh, tỉnh Ninh Bình và Nam Định.
Dự án có tổng chiều dài 29,59 km. Đây là dự án lớn có liên quan tới hàng trăm tập thể cá nhân.
Bị thu hồi đất và các công trình công cộng.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông đề nghị các đơn vị phối hợp tích cực với hai tỉnh.
Tập trung cao độ cho công tác giải phóng mặt bằng, ưu tiên cho tái định cư, ổn định đời sống người dân.
Mục tiêu trong tháng 6 phải bàn giao toàn bộ mặt bằng cho nhà thầu thi công.
Hạn đến ngày 20 tháng 6, hai tỉnh phải báo cáo bộ về vấn đề tồn đọng để kịp thời tháo gỡ.